Thưa quý vị, lực lượng công an đã khẳng định vai trò là một trong những mũi xung kích trên mọi mặt trận.
Bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp tục thể hiện bản lĩnh.
Của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thực sự là lá chắn thép trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Chốt kiểm soát khu vực chợ đầu mối nông sản huyện Đức Trọng là nơi giao nhận tập kết hàng hóa.
Nông sản được huyện Đức Trọng thành lập từ đầu tháng 7.
Đây là một trong những chốt quan trọng để kiểm soát lượng xe tải, tài xế, phụ xe.
Chấp hành các quy định về luồng xanh, lịch trình vận chuyển hàng hóa nông sản.
Từ các địa phương vào huyện Đức Trọng đi đến các địa phương khác trong tỉnh.
Tại đây với lưu lượng phương tiện giao thông vận tải hàng hóa luôn tấp nập.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Đức Trọng và lực lượng chức năng ngày đêm làm việc không ngừng nghỉ.
Chốt chặn kiểm soát chặt chẽ người, phương tiện ra vào chốt.
Những trường hợp mà từ ở các xã không phải địa bàn huyện mình thì không cho qua lại cái chốt cầu Vĩnh Ninh này.
Còn hoạt động về xe tải thì lúc trước chỉ thị 16 xe tải qua cái tuyến này là trục đường chính của huyện.
Xe tải qua lại rất là đông. Sau khi thực hiện chỉ thị 16.
Thì đã là khép chặt lại, siết chặt lại về cái vấn đề hoạt động của xe.
Đầy đủ các thủ tục thực hiện theo chỉ thị 967 của Ủy ban nhân dân tỉnh thì mới được qua cái chốt này.
Đối với vùng giáp ranh các tỉnh đang có dịch bùng phát.
Công an huyện thành phố đã quyết liệt từ công tác truy vết, triển khai các chốt phong tỏa cách ly.
Giữ vững an ninh trật tự tại các địa bàn có ca dương tính, huy động và có kế hoạch phối hợp.
Giữa các lực lượng quân sự, y tế, giao thông, đảm bảo các mặt hàng thiết yếu cho người dân.
Đảm bảo chuỗi cung ứng cho sản xuất kinh doanh, đồng thời thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, vừa tham gia phòng chống dịch Covid 19 hiệu quả.
Đối với lực lượng công an thị trấn thì ngoài cái nhiệm vụ đảm bảo 24 trên 24 tại chốt kiểm soát.
Chúng tôi có một lực lượng là cũng thay nhau để đi tuần tra, đi tuyên truyền, phối hợp với các ngành chức năng của thị trấn.
Để xử lý các trường hợp vi phạm về quy định phòng chống dịch trên địa bàn thị trấn.
Qua cái tuyên truyền cũng như xử lý thì đến nay thì cơ bản người dân đều chấp hành.
Và cũng ủng hộ tinh thần cổ vũ cho lực lượng phòng chống dịch.
Tại địa phương.
Kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện, cùng với cả hệ thống chính trị, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục nỗ lực nơi tuyến đầu, mặc cho nắng gió khói bụi, những đôi chân.
Bàn tay vẫn tràn đầy nhiệt huyết, trách nhiệm để cùng chung tay phòng chống dịch Covid-19. Các cái trạm chốt có chuẩn bị về cái cơ sở vật chất để đảm bảo cho anh em là thực hiện cái phòng dịch, thực hiện ca kiếp trực lâu dài. Cái hai, lực lượng cảnh sát giao thông ngoài việc phối hợp.
Hướng dẫn về khai báo về truy vết thì có lực lượng đảm bảo hướng dẫn về trật tự an toàn giao thông trước khi vào trạm.
Phải đảm bảo xuất trình giấy tờ và hướng dẫn vào khai báo.
Và khi ra khỏi trạm thì tất cả các trường hợp khi kiểm tra xong, khai báo xong mới được rời khỏi trạm.
Gác lại công việc gia đình, cán bộ chiến sĩ công an Lâm Đồng không ngại vất vả.
Ngày đêm căng mình làm nhiệm vụ vì sự bình yên và sức khỏe của người dân.
Tất cả những điều đó khẳng định bản lĩnh chính trị, tinh thần, ý chí chiến đấu bền bỉ.
Và quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19 của người chiến sĩ công an Lâm Đồng.